Những ngày gần đây, nhiều lái xe tải đã phải lên tiếng phẫn nộ khi bị người dân tại xã Hợp Tiến và xã Quốc Tuấn, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương thu tiền trái phép.
Nếu không nộp tiền phí, xe tải sẽ không được vào thôn. Thậm chí nhiều xe tải không nộp tiền phí vào thôn còn bị người dân nơi đây lấy ván đinh đặt chắn và không cho phương tiện đi qua nơi này.
Những hình ảnh như thế này đã quá quen đối với những tài xế khi đi vào thôn An Xá, xã Quốc Tuấn, huyện Nam Sách.
Mỗi xe vào thôn phải nộp lệ phí 10.000 đồng. Với những xe cố tình không nộp tiền phí vào thôn, sẽ có người đem ván có sẵn đinh nhọn chặn phía trước và phía sau bánh xe như thế này.
Chính quyền xã Quốc Tuấn thừa nhận có tình trạng này, nhưng lý giải người dân thu là để duy tu và sửa chữa đường trong làng.
chính quyền xã quốc tuấn thừa nhận có tình trạng này nhưng lý giải người dân thu là để duy tu và sửa chữa đường trong làng
Còn tại thôn La Đôi, xã Hợp Tiến, huyện Nam Sách, mặc dù người dân đã tự ý thu tiền từ đầu năm, nhưng chính quyền địa phương cũng không hề hay biết.